Số vụ lừa đảo qua các nền tảng trực tuyến do công nghệ Meta sở hữu gồm Facebook, WhatsApp và Instagram đã tăng mạnh trong thời gian qua.
Đây là cảnh báo được ngân hàng TBS của Anh đưa ra.
Theo nghiên cứu từ ngân hàng TSB của Anh, số vụ lừa đảo trên các nền tảng của Meta chiếm tới 80% tổng số vụ lừa đảo.
Theo hình thức mạo danh, mua hàng và đầu tư mà ngân hàng TSB thống kê.
Chiêu thức phổ biến nhất mà kẻ lừa đảo sử dụng là giả làm bạn bè hoặc người thân của nạn nhân.
Chúng sử dụng phương thức liên lạc qua mạng WhatsApp hoặc nền tảng nhắn tin khác.
Tìm cách chiếm được lòng tin của mục tiêu, sau đó sẽ hỏi vay tiền và thực hiện hành vi chiếm dụng.
Ngoài ra, TSB cũng phát hiện ra rằng 80% trường hợp gian lận mua hàng.
Một người nào đó bị lừa mua sản phẩm hoặc dịch vụ không tồn tại.
Thông qua các nền tảng của Meta, chủ yếu xuất hiện trên trang Facebook Marketplace, chợ mua bán trên mạng Internet.
TSB nhấn mạnh các công ty truyền thông xã hội cần phải khẩn trương rà soát.
Những nền tảng xã hội.
Mà họ sở hữu để bảo vệ những khách hàng đang sử dụng dịch vụ của họ hàng ngày.
Bên cạnh đó, người dùng nên nâng cao cảnh giác, thận trọng hơn với những nội dung lừa đảo.
Được che đậy một cách tinh vi trên mạng Internet.